Chiều nay ngày 2 tháng 1, đồng chí Thuận Hữu, Ủy viên Trung ương Đảng, Tổng biên tập Báo Nhân dân cùng tập thể lãnh đạo báo đã có buổi thăm và làm việc tại công ty in báo Nhân dân.
Thay mặt lãnh đạo báo Nhân dân, đồng chí Thuận Hữu gửi lời chúc mừng năm mới và lời chúc sức khỏe tới tập thể cán bộ công ty in báo Nhân dân trong những năm qua đã hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ của mình.
In ấn chính xác về nội dung, đẹp về hình thức và kịp thời phát hành trên toàn quốc.
Khẳng định nhiệm vụ chính trị phải đặt lên hàng đầu, đồng chí Thuận Hữu yêu cầu cán bộ, công nhân viên công ty in báo Nhân dân cần nỗ lực hơn nữa trong công việc để đáp ứng đòi hỏi ngày càng cao của nhiệm vụ, khắc phục những tồn tại, qua đó tạo đà phát triển cho các năm tiếp theo.
Cũng tại buổi làm việc, thay mặt báo Nhân dân, đồng chí Thuận Hữu đã tặng quà cho tập thể cán bộ công ty in báo Nhân dân nhân dịp đầu xuân năm 2015.